Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn khẩn tới Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không dừng vận chuyển khách đến Việt Nam kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4.
Cũng theo công văn, việc dừng vận chuyển khách tới Việt Nam sẽ không áp dụng đối với trường hợp nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ, khách nước ngoài tham dự, phục vụ các hoạt động đối ngoại quan trọng.
Chuyên gia, nhà quản lý doanh nghiệp, lao động kỹ thuật cao và các trường hợp đặc biệt được sự đồng ý của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4.